Trong quá trình mở rộng điều tra sai phạm tại Trung tâm Phát triển Quỹ đất tp Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã thi hành quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Tấn Long, Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tp Biên Hòa.
Nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Biên Hòa để điều tra về tội vi phạm quy định về bồi thường, hỗ trợ tái định cư khi nhà nước thu hồi đất.
Nguyễn Tấn Long bị bắt giữ để điều tra làm rõ về tội vi phạm quy định về bồi thường hỗ trợ tái định cư khi nhà nước thu hồi đất.
Tại dự án khu dân cư thương mại Phước Thái, phường Tam Phước, thành phố Biên Hòa, do công ty cổ phần đầu tư và kinh doanh nhà Phước Thái làm chủ đầu tư.
Bị bắt khởi tố cùng ngày với bị can Nguyễn Tấn Long trong vụ án này còn có Trương Thành Giàu và Nguyễn Mộng Hiền.
Cùng ở Trung tâm Phát triển Quỹ đất tỉnh Đồng Nai chi nhánh Biên Hòa, Hồ Bá Minh, nguyên Phó trưởng phòng Tài nguyên và Môi trường tp Biên Hòa.
Trương Quốc Tuấn, nguyên tổng giám đốc công ty cổ phần kinh doanh nhà Phước Thái, Nguyễn Hữu Thành, người bị thu hồi đất tại dự án khu dân cư thương mại Phước Thái.
Liên quan đến sai phạm trong dự án này, trước đó vào ngày 25 tháng 1 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thi hành lệnh bắt tạm giam đối với Lê Viết Hưng, nguyên Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Đồng Nai và một số cán bộ có liên quan.